Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết có 47.200 ca mắc COVID-19 tại 63 tỉnh thành.
Đây là số mắc nhiều nhất từ trước đến nay.
Trong đó Hà Nội ghi nhận ca mắc vượt mốc 5.000 ca.
Cũng trong ngày có hơn 13.400 bệnh nhân khỏi, 78 ca tử vong.
Trong ngày hôm qua 19 tháng 2 có 456.129 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 191 triệu liều.
Trong đó số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là gần 17 triệu liều.
Mũi 1 là hơn 8,6 triệu liều, mũi 2 là hơn 8,1 triệu liều.
Và ngày hôm nay, một số địa phương đã có văn bản hỏa tốc về việc tạm dừng đón học sinh tới trường.
Vì số ca F tăng mạnh khi học sinh đi học trở lại.
Ngoài ra, các tỉnh phía Bắc còn vì lý do là thời tiết rét đậm ảnh hưởng tới sức khỏe học sinh.
Ubnd thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk quyết định tạm dừng dạy học trực tiếp.
Đối với bậc mầm non, tiểu học.
Và lớp 6 trên địa bàn thành phố kể từ ngày mai 21 tháng 2 cho đến khi có thông báo mới.
Giao phòng giáo dục và đào tạo triển khai phương án dạy học trực tuyến đối với tiểu học và lớp.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hải Phòng vừa có công văn đề nghị các quận huyện, cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Triển khai kế hoạch đảm bảo sức khỏe và phòng chống rét đậm rét hại cho học sinh.
Theo đó, bậc tiểu học, mầm non được nghỉ học khi nhiệt độ dưới 10 độ C.
Học sinh trung học cơ sở được nghỉ học khi nhiệt độ dưới 7 độ.
Trước đó, Hà Nội cũng có công văn hỏa tốc về việc tạm dừng kế hoạch đón học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Trở lại trường vào ngày mai 21 tháng 2 do các ca nhiễm COVID-19 trong trường học tăng.
Và diễn biến xấu của thời tiết cho đến khi có thông báo mới. Thưa quý vị.
Trong thời gian gần đây, khi số ca mắc COVID-19 liên tục tăng cao.
Số người bị ảnh hưởng từ hội chứng hậu COVID-19 cũng gia tăng với các triệu chứng phổ biến.
Là mệt mỏi, khó thở, giảm tập trung.
Rối loạn giấc ngủ, thậm chí là rối loạn nhận thức.
Lo ngại hơn là nhiều người cho dù lúc mắc bệnh không có triệu chứng được điều trị tại nhà.
Thế nhưng sau khi khỏi bệnh lại gặp phải những di chứng nặng, thậm chí là phải nhập viện điều trị.
Sau hơn một tuần điều trị, sức khỏe của bệnh nhân này đã cải thiện được khoảng.
Trước đó, bệnh nhân mắc COVID-19 nhưng triệu chứng khá nhẹ.
Sau khi khỏi bệnh mới xuất hiện tình trạng khó thở, phù nề toàn thân, trụy tim mạch.
Chúng tôi cũng xác định là đây là cũng có thể là một trong những cái biến chứng của hậu Covid sau khi bệnh nhân bị nhiễm.
Khi các bác sĩ đánh giá thì có bệnh nhân có những tổn thương về hô hấp, suy hô hấp, trụy tim mạch.
Và rối loạn các chức năng cơ thể rất nhiều, rất nặng.
Thời gian gần đây, một số bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội có phòng khám hậu covid mười chín.
Cũng liên tiếp tiếp nhận.
Bệnh nhân mắc các di chứng của bệnh đến khám và điều trị.
Nhiều người dù lúc dương tính chỉ ho sốt nhẹ, nhưng sau khi khỏi bệnh lại gặp phải nhiều vấn đề về sức khỏe.
Phổ biến nhất là các triệu chứng liên quan đến hô hấp, tâm thần.
Bác vẫn thỉnh thoảng có ho và có đờm, kể cả bác gái nữa, bác gái ho nhiều hơn bác.
Như là mệt hơn so với trước, trước thì mình chưa bị Covid thì khỏe bình thường, chả có gì cả.
Sau khi mà bị Covid thì thấy mệt mỏi hơn.
Các bác sĩ cho biết, một số thống kê ghi nhận khoảng.
33 đến 76% người bệnh có thể gặp triệu chứng hậu Covid ít nhất 6 tháng sau đợt cấp tính của bệnh.
Trong đó 20% người bệnh phải tái nhập viện, 80% người bệnh phải theo dõi chăm sóc trong vòng 2 tháng sau xuất viện.
Những bệnh nhân của tôi đến khám thì thông thường cũng có rất nhiều bệnh nhân có những triệu chứng.
Có vẻ như nó nặng lên hơn so với cái tình trạng nhiễm Covid cấp tính của những bệnh nhân này.
Thế thì thông thường lý do thì theo cơ chế bệnh sinh.
Thì những cái tổn thương sau Covid nó vẫn có thể nó tiếp tục nó tiến triển một cách thầm lặng.
Sau một khi có một khoảng thời gian thì bệnh nhân sẽ có những triệu chứng mệt mỏi hơn rất.
Nó bắt đầu nó khởi phát ra.
Thường thì những tổn thương đó là do những cái biến chứng, đặc biệt là những người cao tuổi. Mình.
Ví dụ như là các bệnh nền như tiểu đường, tăng huyết áp, rồi các bệnh lý chuyển hóa.
Trong giai đoạn mà bị Covid là không được kiểm soát tốt.
Sau khi hậu Covid thì nó bắt đầu có những cái biến chứng của các bệnh nền đấy gây.
Theo các bác sĩ, các bệnh nhân sau khi khỏi covid mười chín.
Nếu có các triệu chứng như hụt hơi, ho, khó thở, đau tức ngực hoặc thường xuyên lo lắng, mất ngủ.
Cần tái khám để được đánh giá về tình trạng sức khỏe, từ đó có hướng can thiệp điều trị sớm.
Hiện nay, hầu hết người dân đã tiêm đủ vaccine phòng bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, vì sức khỏe về lâu dài, người dân không nên chủ quan với dịch bệnh.
Những ngày qua, Hà Nội dẫn đầu cả nước.
Với số ca mắc phổ biến trên 3 ca một ngày.
Trong khi đó, số lượng F tự theo dõi cách ly tại nhà thường phải sử dụng test nhanh để kiểm tra tình trạng bệnh.
Cộng thêm nhu cầu mua test nhanh để sàng lọc sớm.
Vì vậy nhu cầu mua test nhanh tăng lên chóng mặt.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn gửi các bệnh viện trong và ngoài công lập.
Trung tâm y tế của quận, huyện, thị xã tăng cường công tác điều trị cho trẻ em mắc covid mười chín.
Để đảm bảo tốt cho công tác điều trị cho trẻ em nhiễm COVID-19 trong thời gian học sinh, sinh viên đến trường học tập trung trở lại.
Sở Y tế Hà Nội giao cho Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, chuyên khoa đầu ngành nhi tổ chức đào tạo tập huấn cho các đơn vị.
Trong công tác xử trí chăm sóc điều trị trẻ em mắc covid mười chín theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đồng thời, bệnh viện này chịu trách nhiệm khảo sát năng lực đáp ứng điều trị nhi khoa toàn ngành.
Để lên kế hoạch hỗ trợ đơn vị tuyến dưới trong công tác điều trị trẻ em nhiễm covid mười chín.
Bên cạnh đó, Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu các bệnh viện đa khoa có giường điều trị nhi khoa khẩn trương xây dựng phương án.
Tổ chức tiếp nhận điều trị trẻ em nhiễm covid mười chín, sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc, vật tư tiêu hao đáp ứng điều trị.
Đối với 30 trung tâm y tế quận, huyện, thị xã, Sở Y tế yêu cầu tham mưu Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã.
Các phương án đảm bảo y tế trường học khi học sinh quay trở lại trường học.
Đồng thời phối hợp với phòng y tế, phòng giáo dục quận, huyện, thị xã để chủ động xây dựng kịch bản.
Với các tình huống có thể xảy ra tại trường học, không để bị động, lúng túng hay bất ngờ.
Vào tối ngày hôm qua, ngày 19 tháng 2, Bộ Giao thông Vận tải có thông cáo báo chí về việc phối hợp cung cấp thông tin tài liệu.
Theo đề nghị của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an liên quan đến các chuyến bay giải cứu.
Ngay sau khi nhận được đề nghị của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản.
Chỉ đạo các cơ quan liên quan, đơn vị liên quan khẩn trương tổng hợp và báo cáo các thông tin tài liệu.
Theo yêu cầu để phục vụ công tác điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra ở Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Trước đó, thực hiện chủ trương nhân đạo của Đảng, Nhà nước về tổ chức các chuyến bay đưa công dân ở Việt Nam.
Ở nước ngoài có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn có nhu cầu về nước trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Theo phân công nhiệm vụ của Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp rất tích cực với Bộ Ngoại giao, Bộ Công an, Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng.
Trong công tác bảo hộ công dân.
Cũng liên quan đến lĩnh vực y tế, theo thông tư mới của Bộ Y tế sẽ có hiệu lực từ ngày mai 21 tháng 2.
Mức giá trần xét nghiệm COVID-19 sẽ giảm tối đa khoảng 30% so với giá hiện hành.
Theo thông tư mới nhất này, giá dịch vụ xét nghiệm nhanh mẫu đơn tối đa không quá
đồng một xét nghiệm, xét nghiệm bằng máy miễn dịch tự động hoặc bán tự động.
Mẫu đơn tối đa không quá 178.900 đồng một xét nghiệm.
Về xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real time RT-PCR, mẫu đơn có giá tối đa là.
Không quá 501.800 đồng một xét nghiệm.
Trước tình trạng số ca mắc liên tục gia tăng, trong đó có đối tượng trẻ em.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn chỉ đạo các bệnh viện trong và ngoài công lập.
Các trung tâm y tế dự phòng về việc chăm sóc điều trị cho trẻ mắc covid mười chín.
Cụ thể, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, chuyên khoa đầu ngành nhi.
Khoa tổ chức đào tạo tập huấn cho các đơn vị trong ngành công tác xử trí, chăm sóc, điều trị.
Trẻ em mắc covid mười chín theo hướng dẫn của Bộ Y tế, khảo sát năng lực đáp ứng điều trị.
Nhi khoa toàn ngành để lên kế hoạch hỗ trợ đơn vị tuyến dưới trong công tác điều trị cho trẻ em.
Bên cạnh đó, các bệnh viện đa khoa có giường điều trị nhi khoa khẩn trương xây dựng phương án tổ chức.
Tiếp nhận điều trị trẻ nhiễm covid mười chín, sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc, vật tư tiêu hao.
Đáp ứng điều trị không để bị động, lúng túng, bất ngờ.